Tại Quảng Bình, mưa lớn những ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường và nhà dân bị ngập lụt chia cắt, tập trung chủ yếu là ở hai huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh.
Mưa lớn đã khiến cho hơn 300 nhà dân ở các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh bị ngập lụt, nhiều tuyến đường huyện Lệ Thủy bị ngập sâu trên 0,5 mét.
Huyện Lệ Thủy đã lên kế hoạch di rời hơn 3.600 hộ với hơn 11.000 người dân tại các khu vực ngập lụt sâu sang các nhà cao tầng, nhà kiên cố.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thanh Huyền.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phòng 307, tòa B3B Nam Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.